Bệnh nhân nhập viện trong thể trạng gầy và xanh xao.
Qua chẩn đoán hình ảnh, khối u chiếm trọn ổ bụng và lồng ngực, gây chèn ép tim, gan, thận và phổi.
Trước tình trạng người bệnh có thể tử vong do khối u chèn ép phổi và đường thở.
Ngày 15 tháng 4, các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật cắt bỏ một phần khối u để giải áp.
Khoảng 1/3 bú và 8 lít dịch bầy nhầy của bú đã được đưa ra ngoài thành công.
Đến trưa ngày 25 tháng 4, các bác sĩ tiếp tục phẫu thuật lần hai.
Cắt phần bướu còn lại nặng gần 20 kg trong cơ thể bệnh nhân.
Hiện tại, người bệnh vẫn phải nằm viện để được theo dõi chặt chẽ.
Đây là một trong số trường hợp bướu ác tính buồng trứng có kích thước to nhất mà bệnh viện từng điều trị.